Thuốc lá điện tử đang khiến thanh thiếu niên tiếp xúc nhiều hơn với trì và urani.
Những chất hóa học có thể ảnh hưởng xấu tới sự phát triển của não và cơ quan khác trong cơ thể.
Dẫn thông tin từ báo Telegraph ngày 30 tháng 4, kết quả nghiên cứu mới đã cho thấy.
Những người sử dụng thuốc lá điện tử thường xuyên có lượng trì cao hơn 40% và gấp đôi lượng urani.
Trong mẫu nước tiểu so với những người chỉ thỉnh thoảng sử dụng thuốc lá điện tử.
Điều đáng chú ý, phát hiện mới dựa trên kết quả phân tích mẫu nước tiểu của 200 thanh thiếu niên.
độ tuổi từ 13 đến 17 tuổi sử dụng thuốc lá điện tử tại một trường đại học tại Mỹ.
Tiến hành cho thấy những người sử dụng thuốc lá điện tử có vị ngọt như kẹo hoặc sô cô la.
Thì mức urani trong nước tiểu của họ thậm chí còn cao hơn 90% so với những người sử dụng thuốc lá điện tử.
Có hương vị tinh dầu methanol hoặc tinh dầu min.
Theo các nhà nghiên cứu, thanh thiếu niên sử dụng thuốc lá điện tử có nguy cơ cao tiếp xúc với các kim loại.
Ảnh hưởng xấu tới sự phát triển của não bộ và cơ quan khác trong cơ thể.
Các nhà khoa học cũng kêu gọi cần phải tiến hành nghiên cứu sâu hơn về vấn đề này.
Đồng thời khuyến cáo chính phủ các nước cần phải đưa ra các quy định về quản lý chặt chẽ hơn.
Đối với thuốc lá điện tử nhằm giảm thiểu tác hại tiềm ẩn của việc sử dụng thuốc lá điện tử.
Đặc biệt là ở thanh thiếu niên.
Theo nhóm nghiên cứu thuốc lá và rượu của Đại học London, nghiên cứu này nhấn mạnh sự cần thiết.
Phải theo dõi mức độ phơi nhiễm ở những người sử dụng thuốc lá điện tử.
Đồng thời nhấn mạnh thực tế là thuốc lá điện tử không phải là không có rủi ro.
Và do đó những người chưa bao giờ hút thuốc, đặc biệt là thanh thiếu niên không nên sử dụng.
Phơi nhiễm trì có thể làm gián đoạn sự phát triển của não bộ và hệ thần kinh trung ương.
Trong khi ở mức độ thấp hơn, việc phơi nhiễm trì có thể làm giảm mức độ thông minh.
Khả năng tập trung và kỹ năng xã hội của trẻ.
Trong khi đó, việc tiếp xúc với urani có thể ảnh hưởng đến thận, phổi và hệ thần kinh trung ương.
Gây nhầm lẫn, căng thẳng, buồn nôn và các triệu chứng khác.
Tại Anh, một báo cáo y tế được công bố vào hồi tháng 6 năm 2023 đã cho thấy.
Trong năm 2023, có đến 20,5 trẻ em ở Anh đã thử dùng thuốc lá điện tử.
Tăng so với con số 15,8 vào năm 2022 và 13.
Vào năm 2020. Chính phủ Anh cũng đang xem xét dự luật về thuốc lá truyền thống.
Và thuốc lá điện tử nhằm xây dựng xã hội không khói thuốc.
Trong đó sẽ cấm bán thuốc lá cho tất cả những người sinh.
Hoặc sau ngày 1 tháng 1 năm 2009 trở về sau này.
Theo các chuyên gia, có ít nhất 60 hợp chất hóa học đã được tìm thấy.
Trong dung dịch thuốc lá điện tử hay còn gọi là tinh dầu.
Bên cạnh đó, trong thuốc lá điện tử còn có nhiều hợp chất khác.
Trong đó có khí khói tạo ra thuốc lá điện tử.
Nicotine là một chất gây nghiện cao, gây tăng nhịp tim.
Co thắt mạch máu ở tim, tăng mạch và huyết áp.
Cạnh đó, nicotine còn gây ảnh hưởng đến sự phát triển và di căn của các khối u.
Có khả năng thúc đẩy hình thành các khối u.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, trên thế giới chưa có bằng chứng.
Về việc thuốc lá điện tử sẽ giúp cai nghiện thuốc lá thông thường.
WHO cũng không xác nhận thuốc lá điện tử là một biện pháp hỗ trợ cai nghiện.
Mặt khác, bằng chứng đã cho thấy những người sử dụng thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng sẽ bị tăng nguy cơ bắt đầu sử dụng thuốc lá thông thường.
Hơn nữa, nhiều người sử dụng đồng thời cả thuốc lá điện tử và thuốc lá thông thường.
Như vậy, thuốc lá điện tử không những không giúp cai thuốc lá.
Mà còn khiến cho nhiều người chưa hút thuốc sẽ trở thành nghiện nicotine.
Những người trẻ chưa tiếp xúc với hút thuốc lá thông thường.
Khi sử dụng thuốc lá điện tử sẽ có nguy cơ gây nghiện thuốc lá điếu thông thường.
Cao gấp 2 ba lần so với những người chưa từng sử dụng thuốc lá điện tử.
Cũng theo Tổ chức Y tế Thế giới, không có sản phẩm thuốc lá nào là an toàn cho sức khỏe.
Thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng có chứa nicotine vẫn là sản phẩm gây nghiện.
Theo bảng phân loại bệnh tật quốc tế thì tỷ lệ nicotine được phân loại mã bệnh 6C4A2.
Là một bệnh thuộc nhóm dối loạn do sử dụng chất kích thích hoặc các hành vi gây nghiện.
Nicotine còn là chất độc hại gây ra các bệnh lý về tim mạch, hô hấp và hệ tiêu hóa.
Trong báo cáo tại hội nghị bên tham gia Công ước khung lần thứ 6 và thứ 7 COP7 đã nêu.
Tất cả các sản phẩm thuốc lá đều gây hại đối với sức khỏe.
Tổ chức Y tế Thế giới kêu gọi các quốc gia cần phải ngăn ngừa việc đưa ra kết luận.
Thiếu căn cứ về tính an toàn của các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Đồng thời thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống tắc hại của thuốc lá điện tử.
Hiệu quả trong quy ước, công ước khung thay về sử dụng các sản phẩm mới được quảng cáo là ít có độc hại.
Tại các hội nghị, các bên tham gia cùng ước khung của Tổ chức Y tế Thế giới.
Về kiểm soát thuốc lá lần thứ 8 COP8, WHO đã khuyến cáo.
Việc cho phép các sản phẩm mới sẽ làm tăng tỷ lệ sử dụng các sản phẩm này.
Dẫn tới nghiện nicotine và sử dụng thuốc lá điếu thông thường ở giới trẻ.
Các bên tham gia cần phải cân nhắc, ưu tiên áp dụng các biện pháp.
Để ngăn chặn sự bắt đầu sử dụng các loại thuốc lá mới.
Bao gồm ở các cấp độ cao nhất là ban hành quy định cấm.
Một số ảnh hưởng tới sức khỏe của việc sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng là những sản phẩm mới xuất hiện trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Các bằng chứng khoa học về độc chất và ảnh hưởng của sức khỏe lâu dài của các sản phẩm này.
Vẫn đang được tiếp tục nghiên cứu.
Tuy nhiên, rất nhiều các nghiên cứu bước đầu đã chỉ ra hậu quả nghiêm trọng của những sản phẩm này.
Đối với sức khỏe qua việc tiếp xúc hoặc thụ động tiếp xúc, khí, khói của những sản phẩm này.
Ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy việc sử dụng thuốc lá điện tử.
Ảnh hưởng đến động hô hấp, tim mạch, tăng nguy cơ ung thư, tăng nguy cơ mắc bệnh răng miệng.
Và các vấn đề về sức khỏe khác bao gồm.
Các triệu chứng bệnh tiêu hóa phổ biến nhất là đau vùng thượng vị, buồn nôn và nôn.
Tiêu chảy và xuất huyết tiêu hóa.
Hậu quả nổi bật nhất của thuốc lá điện tử đó là hội chứng tổn thương phổi cấp.
Do sử dụng thuốc lá điện tử, viết tắt theo tiếng Anh là EVALI.
Tại Mỹ, có ít nhất 2.807 trường hợp nhập viện và 68 trường hợp tử vong.
Sẽ được xác nhận là hợp chất EVALI cho đến tháng 2 năm 2020.
Một số ảnh hưởng cụ thể của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng đối với sức khỏe.
Đã được ghi nhận thông qua báo cáo cụ thể như sau.
Tác hại đến hậu hô hấp.
Tác hại của thuốc lá điện tử đến với chức năng của phổi đã được báo cáo.
Chức năng phổi sẽ giảm, sức cản của hô hấp sẽ tăng cao.
Do những người sử dụng thuốc lá điện tử với những người không sử dụng.
Một nghiên cứu cắt ngang khác vào 44.817 trường hợp trưởng thành ở Canada cho thấy.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có liên quan đến tỷ lệ suy giảm chức năng phổi do tắc nghẽn.
Tỷ lệ này cao hơn gấp đôi so với những người không sử dụng thuốc lá điện tử và không sử dụng thuốc lá.
Sử dụng thuốc lá điện tử được phát hiện liên quan đến hội chứng tổn thương phổi cấp.
Năm 2019 tại Mỹ, một loạt những trường hợp tổn thương phổi nghiêm trọng.
Ở những người sử dụng thuốc lá điện tử không có tiền sử bệnh phổi đã được ghi nhận.
Số ca bệnh tiếp tục gia tăng và đỉnh điểm đó là 2.807 ca nhập viện vào hồi tháng 2 năm 2020.
Trong đó có 68 trường hợp đã tử vong.
Ngoài ra, thuốc lá điện tử, các nghiên cứu cũng đã chỉ ra rằng có liên quan đến sự gia tăng nghiêm trọng.
Các dối loạn về hô hấp như hèn xuyễn, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đặc biệt ở những người hút thuốc, đồng thời cả thuốc lá điếu và thuốc lá điện tử.
Giống như người lớn, trẻ em và thanh thiếu niên có nguy cơ mắc bệnh hô hấp có liên quan đến thuốc lá điện tử.
Một nghiên cứu dựa trên 5 cuộc khảo sát lớn tại học sinh trung học ở Hàn Quốc, Hồng Kông và Mỹ đã báo cáo rằng.
Tỷ lệ mắc bệnh hèn xuyễn, ho mạn tính và viêm phế quản mạn tính.
Ở những học sinh đã từng sử dụng thuốc lá điện tử cao hơn so với những học sinh chưa từng sử dụng.
Tác hại của thuốc lá điện tử đối với tim mạch.
Do mới xuất hiện trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Có những tác động lâu dài của thuốc lá điện tử đối với sức khỏe chưa được đánh giá đầy đủ.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều bằng chứng đã chứng minh rằng.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử ảnh hưởng nghiêm trọng đến chức năng của tim mạch.
Thuốc lá điện tử có thể dẫn tới dối loạn chức năng mạch máu.
Thậm chí là những dối loạn này sẽ xảy ra trong thời gian ngắn khi sử dụng các sản phẩm này.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có liên quan đến việc tăng nguy cơ sơ cứng động mạch.
Huyết khối sơ vỡ động mạch, nhồi máu cơ tim, bệnh mạch vành, tăng huyết áp và tiền sử đột quỵ.
Hút thuốc lá điện tử có thể gia tăng nguy cơ mắc ung thư.
Những bằng chứng gần đây đã cho thấy rằng.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có nguy cơ gây ung thư.
Son khí sinh ra từ thuốc lá điện tử có thể tăng cường hoạt chất enzym gây ra ung thư.
Dẫn tới tổn thương DNA và ung thư sau đó khi hút trong một thời gian dài.
Nhiều bằng chứng đã chỉ ra rằng.
Thuốc lá điện tử có thể gây tổn thương DNA, làm tăng nguy cơ mắc ung thư.
Ngoài ra, việc sử dụng thuốc lá điện tử có thể tăng khả năng kháng hóa trị.
Tăng khả năng sống sót của tế bào ung thư và yêu cầu liều hóa trị sẽ cao hơn.